Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi làm việc với công an 7 tỉnh thành phố gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Long An và Tiền Giang.
Về công tác đánh giá kết quả thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và tình hình kết quả thực hiện đề án 06 của Chính phủ, cụm địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Hội thảo, các đại biểu đã báo cáo kết quả thực hiện 15 ngày triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Cụm địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và 7 địa phương giáp ranh.
Qua đó, công an các địa phương đã điều tra khám phá hơn 1.200 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt và xử lý gần 2.300 đối tượng, đạt 87.
Triệt phá 35 băng nhóm tội phạm, tăng gần 95% so với cùng kỳ năm 2019, đã phát hiện gần 1.000 vụ vi phạm pháp luật về kinh tế.
Vụ phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Bên cạnh đó, việc thực hiện đề án 06 của chính phủ cũng được công an các địa phương khẩn trương triển khai để kịp tiến độ.
Nhất là vấn đề bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương phải nhận thức đầy đủ về vai trò tầm quan trọng.
Và chỉ đạo sâu sát quyết liệt hơn nữa việc thực hiện phòng chống tội phạm đợt cao điểm, đánh giá đúng tình hình tội phạm thực tế xảy ra.
và thực hiện đề án 06 của chính phủ đạt hiệu quả cao nhất.
Các đơn vị cần chú trọng công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng phải gắn với đề án 06 nhằm góp phần phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục chủ động nắm tình hình, không để bị động bất ngờ, không đi sau tội phạm.
Có giải pháp ra soát, triệt phá các băng nhóm tội phạm, đặc biệt là tội phạm đường phố, các đường dây sản xuất, mua bán, tàng trữ.
Sử dụng trái phép ma túy, vũ khí vật liệu nổ, pháo và các hành vi vi phạm pháp luật khác, bảo đảm giữ vững tình hình an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết Quý Mão.